Vào khoảng 18 giờ chiều ngày 2 tháng 4, máy bay Boeing 787 số hiệu VN125 của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Trong lúc chuẩn bị cất cánh đi thành phố Hồ Chí Minh thì đã va chạm với một xe kéo tại sân bay Đà Nẵng.
Theo biên bản tường trình của phi công chuyến bay, khi được lệnh đẩy máy bay và nổ máy được khoảng một phút.
Thì xuất hiện tin nhắn cảnh báo. Trong khi tổ bay chưa kịp đọc tin nhắn thì máy bay trồm lên phía trước.
Cơ trưởng đã ngay lập tức phanh dừng máy bay, giữ nguyên hiện trường vụ va chạm với xe kéo máy bay.
Toàn bộ hành khách trên máy bay an toàn đã được đưa trở lại nhà ga để phục vụ công tác điều tra, khắc phục sự cố.
Được biết lúc xảy ra vụ va chạm, sân bay Đà Nẵng chỉ có duy nhất máy bay VN125 hoạt động.